Nằm xa hơn về phía nam trong đêm nay và ngày mai, Tây Nguyên và Nam Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của đới gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Vì vậy mà ở cả hai khu vực này thì ban ngày trời nắng. Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên dao động trong khoảng từ 30 đến 32 độ, trong khi đó các tỉnh thành Nam Bộ sẽ là 32 đến 34 độ.
Về chiều và tối mai trên cả hai khu vực sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Trên biển chịu ảnh hưởng của rãnh thấp Tây Bắc Đông Nam nên.
Huyện đảo Hoàng Sa sẽ xuất hiện mưa rào và rông rải rác, gió hướng Tây Nam với cường độ trung bình khoảng cấp 4.
Đối với vùng biển của huyện đảo Trường Sa, trời nắng giáo, tầm nhìn xa thoáng trên 10 km, gió hướng Tây Nam và cường độ gió là khoảng cấp 3, cấp 4.
Sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.